Qua 10 năm thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã được cả hệ thống chính trị và nhân dân tham gia thực hiện hưởng ứng.
Nhận thức thói quen của người tiêu dùng đối với hàng Việt Nam từng bước được nâng cao.
Nhờ đó đã có những tác động tích cực đến toàn xã hội, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Từ năm 2009 đến nay, các cấp ngành trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã tổ chức 64 hội chợ.
Thu hút 3.815 doanh nghiệp tham gia với 5.890 gian hàng, 21 phiên chợ đưa hàng Việt về nông thôn miền núi.
Hỗ trợ doanh nghiệp tham gia trên 60 hội chợ ở các tỉnh, thành phố.
Công tác quản lý thị trường cũng được các ngành chức năng thực hiện hiệu quả.
Tạo điều kiện để hàng hóa lưu thông thuận lợi.
Trong cái quá trình thực hiện cuộc vận động trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Cũng đã thu được các kết quả hết sức là tốt đẹp, đánh giá về chất lượng.
Nhất là về vấn đề chất lượng hàng hóa được sản xuất tại địa bàn tỉnh.
Cũng đảm bảo về chất lượng và nhiều các mặt hàng thì cũng được có như thế là công nhận về cái thương hiệu của Việt.
Và được nhân dân là hết sức là ưa chuộng, hết sức ưa chuộng.
Còn riêng thì đối với công tác tuyên truyền của Mặt trận Tổ quốc tỉnh Hà Nam.
Chúng tôi được lồng ghép vào cái cuộc vận động toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới.
Đô thị văn minh để tuyên truyền vận động nhân dân.
Và cũng gắn kết cái việc mà nâng cao cái chất lượng các cái hộ gia đình văn hóa.
Thực hiện cái cuộc vận động.
Bằng cách là mua sắm hàng Việt để chúng tôi tổ chức biểu dương, khen thưởng.
Và công nhận các gia đình văn hóa tiêu biểu lồng ghép vào cái nội dung của cuộc vận động.
Để nâng cao hiệu quả thực hiện cuộc vận động.
Tỉnh Hà Nam yêu cầu các cấp chính quyền cần tiếp tục đẩy mạnh việc thực hiện cuộc vận động.
Các ngành địa phương cần tích cực hỗ trợ doanh nghiệp mở rộng thị trường.
Đưa hàng Việt về bán tại các khu vực nông thôn, khu công nghiệp.
Chú trọng công tác kiểm tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi kinh doanh hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Thường xuyên kiểm tra việc thực hiện các quy định về niêm yết giá.
Phổ biến hướng dẫn thực hiện chính sách pháp luật về bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng tới doanh nghiệp và người dân.